Cùng ngày 17 tháng 3, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ đã có cuộc điện đàm với người đồng cấp Nga.
Trong đó nhắc lại lời mời các nhà lãnh đạo Nga và Ukraine tới hội đàm tại Istanbul hoặc Ankara.
Và về phía của Nga thì Tổng thống Putin cũng nêu những điều kiện để đạt được một thỏa thuận.
Nhằm chấm dứt chiến dịch quân sự đặc biệt mà nước này đang tiến hành ở Ukraine.
Giới chức Thổ Nhĩ Kỳ cho biết yêu cầu từ phía Moscow tập trung vào hai nhóm vấn đề.
Thứ nhất, Moscow yêu cầu Kiev giữ quy chế trung lập và không gia nhập tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Trong số các vấn đề khác có việc Ukraine giải trừ quân bị và bảo vệ tiếng Nga ở Ukraine.
Thứ hai, Tổng thống Putin cho rằng cần có các cuộc gặp trực tiếp giữa ông và người đồng cấp Ukraine.
Volodymyr Zelensky trước khi hai bên có thể đạt được một thỏa thuận về những vấn đề trên.
Cũng như liên quan đến quy chế của vùng Donbass.
Trong các phát biểu riêng rẽ mới đây, Tổng thống Ukraine từng khẳng định.
Sẵn sàng gặp trực tiếp người đồng cấp Nga cũng như thừa nhận Ukraine không thể gia nhập NATO.
Cuộc điện đàm kéo dài 30 phút giữa Tổng thống Nga Putin và người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Erdogan.
Là một trong những nỗ lực ngoại giao mới nhất nhằm tìm giải pháp hòa bình cho cuộc khủng hoảng tại Ukraine.